Theo truyền thống của văn hóa Nga, trước thềm năm mới, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã tổ chức lễ hội Cây thông Nga cho các em mẫu giáo, học sinh và sinh viên các cơ sở giáo dục Nga và Việt Nam có học tiếng Nga tại Rạp Xiếc Trung ương Hà Nội.
Lễ hội cây thông năm mới là hoạt động không thể thiếu trong dịp đón năm mới của người Nga.
Mọi người, đặc biệt là các em nhỏ quây quần quanh cây thông, nơi ông già Tuyết, công chúa Tuyết cùng các chú hề vui nhộn sẽ bày các trò vui chơi, múa hát.
Các em nhỏ được xem những vở kịch ngắn chuyển thể từ những câu chuyện cổ tích nổi tiếng.
Chương trình do Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tổ chức với vở kịch bằng tiếng Việt và tiếng Nga, gặp gỡ với ông già Tuyết và công chúa và nhiều tiết mục đặc sắc do các nghệ sĩ tại Rạp xiếc Trung ương biểu diễn.